Theo y học cổ truyền, nguyên nhân gây cảm lạnh là do cơ thể suy yếu, khiến phong hàn thừa cơ xâm nhập vào phế gây bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Quang, nguyên chủ nhiệm khoa nghiên cứu thực nghiệm Viện Y học Cổ truyền Quân đội cho biết.
Cảm lạnh rất hay gặp khi thời tiết chuyển mùa và đa số có thể tự khỏi.
Tuy nhiên, chúng khiến người bệnh khó chịu và ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống.
Bệnh có biểu hiện sợ gió, sợ lạnh, sốt, đau đầu, ngạt mũi, chảy nước mũi trong, hắt hơi, có thể ho, đau rát họng, rêu lưỡi trắng mỏng.
Sau đây là một số món ăn thuốc bổ thận ôn dương, dưỡng tâm khí rất tốt cho người bị cảm lạnh.
Sinh khương di đường ngẩm, gừng tươi 10 g, đường đỏ 30 g, gừng rửa sạch, đập dập, cho vào ấm cùng đường, đổ nước sôi hãm trong 10 phút, uống nóng.
Dùng cho người tỳ vị hư nhược, bị mưa lạnh gây nôn ói, trẻ nhỏ nôn ói, tiêu chảy.
Ngũ thẩm thang, gừng tươi 20 g, kinh giới 20 đến 30 g, tử tô diệp 20 đến 30 g, trà 30 g, sắc lấy nước, thêm đường đỏ khuấy đều, uống. Dùng tốt cho người bị ngoại cảm phong hàn, cảm cúm.
Nước hãm gừng tươi tía tô. Lá tía tô 30 g, gừng tươi 15 g, sắc hãm 15 phút, gạn lấy nước, thêm đường, uống. Dùng cho người bị nội cảm phong hàn, nôn ói, đau bụng.
Thông tiêu ẩm, hành hoa 20 g, gừng tươi 10 g, bột tiêu 3 g.
Giã nát, cho nước sôi hạm uống, dùng cho người bị đau bụng do lạnh, buồn nôn, nôn ra nước trong.
Thịt dê hầm can khương. Thịt dê 100 đến 200 g, can khương 10 g, thịt dê thái lát, can khương tán mịn, trộn đều, thêm củ sả, gia vị mắm muối và nước vừa đủ, hầm nhừ, ăn trong ngày 1 đến 2 lần, liên tục trong một tuần.
Này còn tốt cho người bị bệnh u xơ tuyến tiền liệt, đi tiểu khó, di niệu có các biểu hiện thận dương hư, sợ lạnh, tay chân lạnh.
Thịt chó hầm đẳng sâm liên nhục.
Thịt chó 300 g, đẳng sâm 30 g, liên nhục 30 g. Thịt chó làm sạch, thái lát, thêm dược liệu, gia vị trộn đều để 15 phút, thêm nước, hầm nhỏ lửa cho chín nhừ. Dùng tốt cho người ốm lâu ngày, sức khỏe suy kiệt, tinh thần hư lao, khí huyết không thông.
Đương quy sinh khương dương nhục.
Thịt dê 300 g, đương quy 30 g, gừng tươi 15 g, thêm nước hầm nhừ, vớt bỏ bã đương quy, thêm gia vị, chia ăn 2 đến 3 lần trong ngày.
Dùng cho người cao tuổi thể trạng suy nhược, phụ nữ sau sinh, đẻ huyết hư thiếu máu, người bệnh suy nhược sau bệnh lâu ngày, sản phụ sau đẻ quặn bụng do lạnh, người âm hư, thấp nhiệt, ngoại cảm nhiệt không dùng.
Cháo hành giải cảm.
Hành sống 1 đến 3 củ, gừng tươi 3 lát, hai thứ giã nát cho vào bát to, đổ cháo trắng đang sôi vào, quấy đều, thêm đường muối tùy ý, ăn nóng, dùng tốt cho bệnh nhân ngoại cảm phong hàn, đau bụng nôn ói.
Gừng tươi 30 g, gạo tẻ 60 80 g, gạo vo sạch nấu cháo, gừng thái lát cho vào khi cháo chín, thêm đường trắng, khuấy đều ăn nóng.
Dùng thích hợp cho trẻ em viêm khí phế quản do cảm lạnh, nôn ói, đau bụng.
Cháo thịt dê sâm kỳ linh táo.
Thịt dê 100 g, hoàng kỳ 30 g, nhân sâm 6 g, phục linh 15 g, đại táo 5 quả, gạo tẻ 100 g.
Dược liệu sắc lấy nước, thịt dê rửa sạch thái lát, cho gạo vào nước thuốc, cho tiếp thịt dê vào, khi cháo chín nhừ thêm gia vị.
Dùng tốt cho người gầy sút, dễ cảm cúm, cơ thể suy nhược.
Cháo thịt chó đậu hạt.
Thịt chó 300 g, gạo tẻ 60 g, đậu hạt 50 g, dùng tốt cho người tỳ vị hư hàn, chướng bụng, đau bụng.
Cháo thịt chó.
Thịt chó 300 g, gạo tẻ 80 g, hai thứ nấu thành dạng canh, cháo, nấu như món ăn thông thường.
Tốt cho người bị cổ trướng, phù nề, sợ lạnh, rét run.
Lẩu cá chấm.
Thịt cá chấm, rau mùi, thì là, hành, cải xoong, rau thơm, gừng, ớt, tiêu, gia vị vừa đủ, nấu lẩu ăn.
Món ăn ngon bổ, giải phong hàn, ôn trung kiện tỳ, chữa cảm lạnh, đau nhức đầu, bụng đầy chậm tiêu, nhức mỏi hiệu quả.
Thịt bò, xương bò, rau húng quế, mùi tàu, giá đậu, hành, tỏi, ớt, thảo quả, gừng nướng, gia vị vừa đủ nấu phở ăn.
Món ăn bổ tí ích vị thông quế, trừ hanta, sát khuẩn, chữa cảm lạnh, cúm, gây đau đầu nghẹt mũi, viêm họng khàn tiếng rất tốt.
Để phòng cảm lạnh nên ăn các món có hành, gừng, các thực phẩm bổ thận ôn dương, liễu dương, ba ba, rùa, vừng, mộc nhĩ, câu kỷ tử hay thịt dê, canh thịt dê, xáo thịt chó, cẩu nhục thang.
Hạn chế thức ăn có tính hàn như nước dừa, nước cam, cà, sắn dây, atiso, ốc, hến, các loại rau củ quả có vị chua, đắng, lạnh.
Không dùng quá mức thực phẩm ôn nhiệt, tránh khuấy động tinh khí nội tạng.